Nguy cơ cháy nổ luôn thường trực ở bất cứ đâu và có thể để lại nhiều hậu quả.
Để giảm thiểu tối đa sự cố cháy nổ và thiệt hại, không ít những mô hình.
Phương thức tuyên truyền phong phú đã được thực hiện hiệu quả.
Một trong số đó là phương án chữa cháy và thoát nạn tại hộ gia đình.
Được triển khai tại khu vực phố cổ Hà Nội.
Đây là một buổi diễn tập giả định cháy tại hộ gia đình kết hợp kinh doanh.
Ở phố Hàng Ngang, quận Hoàn Kiếm.
Sau nhiều lần được lực lượng chức năng tập huấn kỹ năng chữa cháy.
Những thành viên trong gia đình sẽ giả lập có cháy xảy ra.
Mọi người xử trí và tự quay lại clip, sau đó gửi cho cán bộ công an phường.
Để cùng xem lại những điểm thiếu sót và khắc phục. Xem lại các cái clip mà quay giả định như vậy thì tôi thấy là có một số trường hợp thì chúng tôi làm vẫn còn chưa đúng. Từ lý thuyết và đến thực hành thì nó vẫn còn xa, còn đây là mình tự thực tập thôi, còn nếu mà như
Quận Hoàn Kiếm là đơn vị đầu tiên thí điểm phương thức vận động người dân.
Quay clip giả định thoát nạn khi có cháy.
Đa số người dân đều đồng thuận hưởng ứng với cách làm mới mẻ và thực tiễn này.
Qua các clip được ghi lại, mỗi người dân sẽ được cán bộ công an đóng góp ý kiến cụ thể.
Chỉ ra những sai sót trong xử lý thoát hiểm khi có cháy xảy ra.
Bên cạnh đó, với việc quay lại clip, người dân sẽ chủ động được thời gian thực tập.
Và có thể thực hành nhiều lần.
Qua cái clip thì người dân thì chúng ta cũng có thể nhận biết được là nhà dân đã được trang bị bình chữa cháy hay chưa.
Đã biết sử dụng bình chữa cháy hay chưa và có lối thoát nạn sang nhà bên cạnh hay không.
Để từ cái kết quả đó thì chúng tôi cũng sẽ tiếp tục hướng dẫn.
Để người dân đảm bảo hơn trong cái quá trình sinh sống và làm việc.
Họ tự quay, tự ghi hình và thông qua cái diễn tập đó tự người ta nhận thức được.
Là trong cái gia đình mình bây giờ đang nguy hiểm ở chỗ nào.
Và chúng ta cần những cái trang thiết bị gì để khi xảy ra hỏa hoạn.
Chúng ta vừa chữa cháy vừa thoát nạn.
Với việc đổi mới sáng tạo trong áp dụng những phương án mới.
Sẽ giúp cho công tác tuyên truyền về phòng cháy chữa cháy.
Cụ thể hóa, áp sát thực tế, mang lại hiệu quả cao.